Nhằm tăng cường bao phủ vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 18 tuổi, góp phần tăng miễn dịch cộng đồng, giảm số ca mắc, tử vong do COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thí điểm xe tiêm vaccine lưu động cho học sinh các trường phổ thông.
Bên cạnh các giải pháp tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em đang được triển khai hiện nay như tiêm vaccine ngay tại nơi trẻ đang theo học.
Tiêm vaccine tại các bệnh viện, trung tâm y tế, trạm y tế cho trẻ thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tiêm vaccine tại bệnh viện đối với các trẻ đang điều trị nội trú, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thêm mô hình xe tiêm lưu động.
Để tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh tại các trường học đối với các trường không bố trí điểm tiêm cố định.
Sở Y tế tp Hcm cho biết chỉ còn 7 ngày nữa là kết thúc tháng cao điểm tiêm vaccine COVID-19 dành cho trẻ em.
Kết thúc vào ngày 31 tháng 8, nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn trong danh sách các tỉnh thành có tỷ lệ tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 18 tuổi còn thấp.